Dương Văn Hiếu, chú huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, đang bị công an huyện Kim Bảng tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, địa điểm Hiếu nhiều lần đột nhập trộm cắp lại chính là nhà chị gái của mình.
Hiếu khai nhận do biết chị gái có tiền, tài sản để ở trong nhà nên đối tượng đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Vào trưa ngày 13 và ngày 17 tháng 9, lợi dụng lúc gia đình chị gái đang ngủ, Hiếu đã lẻn vào trộm cắp một két sắt loại nhỏ.
Và một con lợn xứ bên trong có gần 80 triệu đồng. Số tiền trộm cắp Hiếu để tiêu xài cá nhân.